Đường Giải Phóng nằm ở cửa ngõ phía nam của thủ đô, được coi là tuyến đường huyết mạch.
Nên hàng ngày mật độ người dân và phương tiện lưu thông rất lớn.
Đặc biệt là điểm nóng trước cổng vào bệnh viện Bạch Mai luôn ùn tắc vào mọi thời điểm trong ngày.
Bởi tình trạng đón trả khách một cách vô tội vạ của đội ngũ xe ôm và taxi.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự.
Đây là những hình ảnh tại khu vực cổng vào Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội.
Bất chấp các biển cấm dừng đỗ xe, các tài xế xe taxi, người chạy xe ôm vẫn ngang nhiên tập trung dừng đỗ đón trả khách tại đây.
Tình trạng này không chỉ gây ra ủn tắc giao thông mà còn khiến cho xe cấp cứu của bệnh viện ra vào rất khó khăn.
Khi nhóm phóng viên có mặt tại hiện trường, ngay lập tức có một số đối tượng đã thông báo tới các tài xế xe taxi.
Xe ôm và người bán hàng rong nhanh chóng di chuyển để không vào hình ảnh của máy quay.
Phải chăng đây là sự đối phó cho có lệ trước sự có mặt của báo chí?
Trên thực tế, lực lượng cảnh sát trật tự phường Đồng Tâm, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Vẫn có mặt để tiến hành điều khiển giao thông tại khu vực này.
Tuy nhiên, tình trạng dừng đỗ xe trái phép và bán hàng rong ở nơi đây vẫn diễn ra và tồn tại nhiều năm qua.
tuy nhiên tình trạng rừng đỗ xe trái phép và bán hàng rong ở nơi đây vẫn diễn ra và tồn tại nhiều năm qua
Lực lượng cảnh sát và các cơ quan chức năng có liên quan cần phải có sự phối hợp chặt chẽ để giải quyết một cách triệt để những bất cập nói trên.
Đồng thời, cần phải có những chế tài xử lý nghiêm khắc đối với những trường hợp vi phạm.
Nhằm trả lại sự thông thoáng cho khu vực cổng Bệnh viện Bạch Mai nói riêng và toàn tuyến đường Giải phóng nói chung.